Thu tại chiếu bạc hơn 1 tỷ 300 triệu đồng. Điều đáng nói đây là sới bạc tập trung nhiều đối tượng cộm cán thuộc các băng ổ nhóm tội phạm hình sự, gây nhiều bức xúc trong quần chúng nhân dân, ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương. Như tin đã đưa, vào khoảng 17 giờ ngày 5 tháng 11 năm 2016, Công an thành phố Vinh, Nghệ An đã đột kích vào căn nhà 3 tầng ở số 200 đường Phạm Hồng Thái, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, bắt quả tang các đối tượng đang đánh bạc.
Ngôi nhà được xác định là một sới bạc quy mô lớn tồn tại trong một thời gian dài với nhiều thủ đoạn tinh vi do đối tượng Nguyễn Thanh Bình, thường gọi là Bình Lục, sinh năm 1975.
Trú tại khối 1 phường Vinh Tân, là đối tượng cầm đầu trong băng nhóm tội phạm nguy hiểm Bình Lục làm chủ.
Sới bạc này tập trung một số đối tượng cộng cán thuộc các băng ổ nhóm tội phạm hình sự trên địa bàn thành phố Vinh, như đối tượng Nguyễn Thị Huyền, thường gọi là Huyền Thuốc Lào, sinh năm 1974, là đối tượng cầm đầu trong băng nhóm tội phạm nguy hiểm Huyền Thuốc Lào.
Lê Tuấn Dũng, thường gọi là Dũng Hậu, sinh năm 1982, trú tại khối 22, phường Hưng Bình, thành phố Vinh.

Nhiều đối tượng đã nhảy từ tầng 3 xuống đất để trốn và ném tiền bài phía sau nhà nhằm phi tang nhưng đã bị lực lượng chức năng kịp thời bắt giữ.
Được biết, ổ nhóm đánh bạc thường tổ chức sát phạt bất kể giờ nào trong ngày, các đối tượng có độ tuổi từ 25 đến 40 tuổi.
Lực lượng công an đã tiến hành bắt giữ 14 đối tượng, trong đó có 3 đối tượng hình sự cộng cán là Nguyễn Thanh Bình, Nguyễn Thị Huyền và Lê Tuấn Dũng, thu giữ hơn 1,3 tỷ đồng, 20 bộ bài tú lơ khơ, 4 xe ô tô và 2 xe máy các loại.
Trong các đối tượng bắt giữ thì có hai đối tượng cộng cán. Đối tượng Nguyễn Thanh Bình, thường gọi là Bình Lục, sinh năm 74, nhà ở phường Bình Tân, là một đối tượng cầm đầu trong cái băng nhóm tội phạm nguy hiểm.
Và đối tượng Huyền hay là Huyền Thuốc Lào, sinh năm 74 ở phường Vinh Tân, là cầm đầu trong băng nhóm của Huyền Thuốc Lào.
Thì đây là một chiến công thể hiện cái ý chí quyết liệt về việc đấu tranh phòng chống tội phạm, nhất là đối với các băng ổ nhóm.
Sau khi ổ nhóm đánh bạc được triệt phá, để đảm bảo an toàn cho quá trình dẫn giải các đối tượng và tăng vật về cơ quan công an để làm rõ.
Các lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động, cảnh sát 113 đã được huy động để làm công tác đảm bảo an ninh trật tự tại hiện trường.
Hiện tại, Công an thành phố Vinh đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ liên quan tiến hành phân loại các đối tượng bị bắt giữ và tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ.